Theo thông tin được Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm cho biết, mặc dù đã thực hiện nhiều biện pháp tăng độ bao phủ vaccine sởi trong cộng đồng.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ có 76,2% trẻ em được tiêm phòng đủ hai mũi sởi. Trong khi đó, yêu cầu tỷ lệ này phải đạt từ 90% trở lên.
Hiện nay các cơ sở tiêm chủng dịch vụ thường tư vấn cho các bậc cha mẹ đợi trẻ đến 12 tháng tuổi mới cho con tiêm phòng mũi tổng hợp 3 trong 1.
Gồm sởi, quai bị, rubella thay vì tiêm mũi sởi đơn từ thời điểm 9 tháng tuổi.
Như vậy, một số lượng lớn trẻ đến 12 tháng tuổi mới được tiêm ngừa sởi. Điều này sẽ khiến cho nguy cơ trẻ mắc sởi và lây lan sởi trong cộng đồng cao hơn.
Sở Y tế tp hcm đã yêu cầu các cơ sở tiêm chủng dịch vụ cần tư vấn cho người dân nên tiêm phòng sởi mũi 1 ở thời điểm trẻ đủ 9 tháng tuổi.
Sở Y tế cũng yêu cầu các cơ sở tiêm chủng dịch vụ cung ứng vaccine sởi đơn cho người dân. Trường hợp cơ sở tiêm chủng dịch vụ không có vaccine này, cần hướng dẫn người dân.
Đưa trẻ đến trạm y tế để trẻ được tiêm phòng bệnh sởi đúng lịch.